Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 115,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8 và có khả năng mạnh lên thành bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên cấp 7, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở khu vực Bắc Biển Đông có mưa rông mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 16 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 111 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.